Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, giá tôm nguyên liệu giảm mạnh khiến cho người nuôi tôm lao đao.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu thủy sản cũng đang gặp khó khăn vì dịch COVID-19.
Thời điểm này, nông dân các huyện Phú Tân, Cái Nước, Nam Căn bắt đầu thu hoạch vụ tôm đầu tiên trong năm.
Do giá tôm giảm mạnh khiến người nuôi không mấy mặn mà.
Theo người dân, giá thành 1 kg tôm hiện nay chỉ bằng với chi phí sản xuất, giảm một nửa so với thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Tôi bán 12, 13 con, 14 con ký là cân là 345 ngàn một ký.
Còn hiện bây giờ là cái dốc mốc 20 con này nó còn có 150, 160 là ít có lắm, cỡ 150, 140 à.
Vậy là nó mất đi khoảng hơn phân nửa giá.
Hiện nay Cà Mau là tỉnh có diện tích nuôi tôm lớn nhất cả nước với hơn 280.000 ha, sản lượng bình quân 200.000 một tấn một năm.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, giá tôm giảm mạnh trong thời gian gần đây.
Khiến người nuôi bất an.
Bên cạnh đó, lợi dụng tình hình dịch bệnh, tình trạng thương lái ép giá cũng diễn ra.
Giá tôm bây giờ nó xuống, cua rồi các thứ vân vân giảm hết.
Giảm hết mà cái đồ mình mua vô ăn này kia nọ là không giảm.
Nó cứ tăng, nó cầm giá vậy chứ không giảm.
Mà còn đồ của mình sản xuất ra thì nó giảm.
Nhưng mà giờ con tôm giá thấp xuống như thế này thì bà con điều kiện kinh tế bà con sống rất khó khăn.
Kiến nghị các ngành chức.
Năng mà cần phải là phân công những cái đội mà tuần tra kiểm tra để mà bình ổn giá cả trên cái thị trường.
Tránh cái trường hợp mà thương lái nó ép giá đối với bà con lợi dụng trong cái mùa dịch này.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, tình hình chế biến và xuất khẩu thủy sản của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh cũng gặp nhiều khó khăn.
Trong 3 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu thủy sản đã giảm hơn 15% so với cùng kỳ.
Đặc biệt, nhiều đơn vị đã giảm 50% đơn hàng xuất khẩu khiến cho lượng hàng tồn kho gia tăng.
Hiện tại người dân và doanh nghiệp rất cần sự quan tâm chia sẻ và hỗ trợ của các ngành chức năng để sớm vượt qua khó khăn, ổn định đời sống và tiếp tục đầu tư sản xuất.